Tại thị xã Phú Mỹ, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có buổi tiếp xúc gặp gỡ các doanh nghiệp trong cụm cảng biển số 5.
Khu vực tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhằm nắm bắt những khó khăn vướng mắc mà những doanh nghiệp này đang gặp phải để phản ánh tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh, tuyến đường liên cảng tỉnh đã đầu tư xây dựng hoàn chỉnh.
Nhưng cầu Phước An nối tuyến đường này sang tỉnh Đồng Nai với tổng mức đầu tư khoảng 5.000 tỷ đồng đã nhiều năm qua chưa xây dựng được.
Đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu hiện vẫn chưa rõ quan điểm đầu tư theo hình thức nào.
Tuyến đường 991B nối cụm cảng Thị Vải Cái Mép, các khu công nghiệp dọc theo tuyến ra quốc lộ 51 và đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu thiếu vốn triển khai.
Nạo vét luồng Thị Vải Cái Mép phần còn lại từ cảng quốc tế Cái Mép đến các cảng phía bên tỉnh Đồng Nai chưa được thực hiện.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà nhận định hiện nay kết nối giao thông, xây dựng hệ thống cảng và phát triển logistics tại cụm cảng biển số 5 chưa đồng bộ.
Đề nghị tỉnh cần có đánh giá sâu về cụm cảng, đưa ra giải pháp kiến nghị xác đáng và tích cực đề nghị Trung ương hỗ trợ.